Với kênh YouTube của Báo Sức Khỏe và Đời Sống, chúng tôi liên tục cập nhật những ca mắc COVID-19 mới cũng như diễn biến của dịch bệnh hàng ngày. Kính mời quý vị khán giả cùng chú ý đón xem. Quý vị cũng đừng quên nhấn đăng ký kênh để ủng hộ ban biên tập chương trình Toàn cảnh Covid hôm nay sẽ cập nhật các thông tin sau đây.
Nguyễn Thái Hiệp, 31 tuổi, bác sĩ trung tâm y tế thị xã Tân Uyên, bị cáo buộc móc nối với nhân viên giữ xe thu tiền của người muốn tiêm vaccine COVID-19.
Ngày 6 tháng 9, Hiệp bị công an thị xã Tân Uyên khởi tố, bắt tạm giam về hành vi lợi dụng chức vụ, quyền hạn trong thi hành công vụ.
Thủ tướng Phạm Minh Chính đề nghị Bộ trưởng Bộ Công an nghiên cứu xử lý hành vi hủy đơn hàng đi chợ hộ trên địa bàn thành phố Hồ Chí Minh.
Gây khó khăn cho bộ đội, tình nguyện viên, làm dư luận nhân dân bức xúc.
Ông Hoàng Minh Tuấn Anh, Chủ tịch Ủy ban Nhân dân quận 7 cho biết, dự kiến từ 20 tháng 9 đến 20 tháng 10 sẽ ưu tiên cho hoạt động trở lại đối với các loại hình kinh doanh các mặt hàng thiết yếu và kinh doanh đường phố.
Nguy cơ dịch COVID-19 bùng phát ở Hà Nội rất cao và hậu quả khi dịch lây lan là rất lớn nếu như thủ đô không đẩy nhanh việc tiêm vaccine, theo các chuyên gia.
Tòa án Nhân dân quận Hà Đông, Hà Nội vừa tuyên phạt người đàn ông đã bóp cổ, đe dọa đại úy công an làm nhiệm vụ tại chốt chống dịch 33 tháng tù giam.
Công an ở phường Quang Tiến, thị xã Thái Hòa, Nghệ An vừa đề nghị phạt 5 người 75 triệu đồng vì tổ chức ăn nhậu lúc giãn cách xã hội.
Mạng xã hội xôn xao trước đoạn clip xe tải chở cây vú sữa khủng thông chốt kiểm soát COVID-19 tại xã Nguyệt Hóa, huyện Châu Thành, tỉnh Trà Vinh.
Nhờ tài xế nói tên trưởng phòng cảnh sát giao thông tỉnh này.
Hiện số lượng vaccine COVID-19 cung ứng cho Việt Nam còn hạn chế, mới chỉ đáp ứng một phần nhu cầu phòng chống dịch.
Do đó, vaccine đang tập trung ưu tiên cho lực lượng y tế tuyến đầu, người cao tuổi, các trường hợp có bệnh lý nền và chưa có chính sách tiêm vaccine cho học sinh.
Thông tin mới nhất từ Bộ Y tế về diễn biến dịch bệnh COVID ngày 7 tháng 9.
Tính từ 17 giờ ngày 5 tháng 9 đến 17 giờ ngày 6 tháng 9, trên hệ thống quốc gia quản lý ca bệnh COVID-19 ghi nhận 12.481 ca nhiễm mới.
Trong đó, 4 ca nhập cảnh và 12.477 ca ghi nhận trong nước.
Đáng chú ý, Bình Dương và Đồng Nai đều giảm, trong khi Thành phố Hồ Chí Minh, Tiền Giang, Long An tăng.
cụ thể tại thành phố hồ chí minh bảy một trăm hai mươi hai ca
7.122 ca.
Bình Dương 2.194 ca.
Đồng Nai 871 ca.
Long An 857 ca.
Tiền Giang 234 ca.
Kiên Giang 201 ca.
Tây Ninh 134 ca.
Khánh Hòa 97 ca.
Đồng Tháp 95 ca.
Đắk Lắk 79 ca.
Cần Thơ 70 ca.
Đà Nẵng 63 ca.
Bình Thuận 48 ca.
Hà Nội 42 ca.
Phú Yên 34 ca.
Quảng Ngãi 31 ca.
Bình Phước 28 ca.
Bà Rịa Vũng Tàu 22 ca.
Quảng Bình 21 ca.
Trà Vinh 20 ca.
Thừa Thiên Huế 14 ca.
Sóc Trăng 13 ca.
Nghệ An 12 ca.
Thanh Hóa 11 ca.
Bình Định 9 ca.
Vĩnh Long 9 ca.
Bạc Liêu 9 ca.
Bắc Ninh 7 ca.
Lâm Đồng 4 ca.
Bến Tre 4 ca.
Ninh Thuận.
3 ca, Đắk Nông 3 ca.
Sơn La 2 ca.
Quảng Nam 2 ca.
Bắc Giang 1 ca.
Trong đó có 8.099 ca trong cộng đồng.
Như vậy, trong 24 giờ qua, số ca nhiễm ghi nhận trong nước giảm 624 ca.
Tại thành phố Hồ Chí Minh tăng 896 ca.
Bình Dương giảm 1.346 ca.
Đồng Nai giảm 372 ca.
Long An tăng 101 ca.
tiền giang tăng một trăm linh một ca

Tình hình dịch COVID-19 tại Việt Nam.
Kể từ đầu dịch đến nay, Việt Nam có 536.788 ca nhiễm.
Đứng thứ 51 trên tổng số 222 quốc gia và vùng lãnh thổ.
Số ca nhiễm mới ghi nhận trong nước là 532.490 ca.
Trong đó có 298.683 bệnh nhân đã được công bố khỏi bệnh.
Có 9 trên tổng số 62 tỉnh thành phố đã qua 14 ngày không ghi nhận trường hợp nhiễm mới trong nước.
Bắc Kạn, Tuyên Quang, Lai Châu.
Hòa Bình, Yên Bái, Hà Giang, Thái Nguyên, Điện Biên và Vĩnh Phúc.
9 tỉnh, thành phố không có ca lây nhiễm thứ phát trên địa bàn trong 14 ngày qua.
Thái Bình, Hải Phòng, Phú Thọ, Kon Tum, Hà Nam, Hải Dương, Quảng Ninh, Lào Cai và Hưng Yên.
Tỉnh thành phố ghi nhận số ca mắc cao là thành phố Hồ Chí Minh 258.530.

bình dương một trăm ba mươi bốn sáu trăm hai mươi bảy ca
24.627.
Đồng Nai 29.420 ca.
Long An 25.942 ca và.
Tiền Giang 10.805 ca.
tổng số ca được điều trị khỏi là ba trăm linh một bốn trăm năm mươi bảy ca
457 ca. Theo thống kê sơ bộ, số bệnh nhân nặng đang điều trị là 6.400.
Ca, trong đó thở oxy qua mặt nạ 4.100.
Ca, thở oxy dòng cao HFNC 1.196 ca.
thở máy không xâm lấn một trăm bốn mươi hai ca
142 ca, thở máy xâm lấn 909 ca.
Trong ngày, tổng hợp số liệu tử vong do các sở y tế công bố ghi nhận 311 ca tử vong.
Tại thành phố Hồ Chí Minh 233 ca.
Bình Dương 39 ca.
Khánh Hòa 7 ca.
Đồng Nai 6 ca.
Long An 5 ca.
Tiền Giang 5 ca.
Kiên Giang 3 ca.
Đồng Tháp 2 ca.
đà nẵng hai ca
Hai ca.
Cần Thơ 2 ca.
Sóc Trăng.
Hai ca.
Bình Định.
tây ninh một ca

Sau đây là một số thông tin đáng chú ý khác mà chúng tôi mới cập nhật.
Nguyễn Thái Hiệp, 31 tuổi, bác sĩ trung tâm y tế thị xã Tân Uyên.
Bị cáo buộc móc nối với nhân viên giữ xe thu tiền của người muốn tiêm vaccine covid mười chín.
Ngày 6 tháng 9, Hiệp bị công an thị xã Tân Uyên khởi tố.
Bắt tạm giam về hành vi lợi dụng chức vụ, quyền hạn trong thi hành công vụ.
Liên quan đến vụ việc, Lê Văn Thắng, 24 tuổi, nhân viên giữ xe của Trung tâm Y tế thị xã Tân Uyên.
bị bắt về hành vi lợi dụng ảnh hưởng công vụ
Lợi dụng ảnh hưởng đối với người có chức vụ, quyền hạn để trục lợi.
Theo điều tra, Thắng thông qua Tống Văn Tùng, 29 tuổi, nhận lời đưa 17 người.
Chủ yếu là công nhân chưa được tiêm hoặc không thuộc diện ưu tiên.
Vào trung tâm y tế thị xã Tân Uyên tiêm vaccine với giá 600.000 đồng một người.
Ngày 24 tháng 8, Thắng tự mở cổng sau, dẫn 10 người vào tiêm trước, 7 người còn lại chưa đến.
Sau khi tiêm xong, Tùng đưa Thắng 10,2 triệu đồng thì bị các trinh sát bắt quả tang.
làm việc với cơ quan đơn giản
Điều tra, Thắng khai đã móc nối với bác sĩ Hiệp trước đó.
Nên tìm người dân ở bên ngoài có nhu cầu đưa vào tiêm để lấy tiền.
Trước đó, cả hai đã tiêm trót lọt cho 42 người khác, thu 17,5 triệu đồng chia đôi.
Lời khai của bác sĩ Hiệp chưa được công bố.
Ngày 6 tháng 9, Văn phòng Chính phủ có văn bản truyền đạt ý kiến của Thủ tướng Phạm Minh Chính.
Về việc đề nghị Bộ trưởng Bộ Công an nghiên cứu xử lý hành vi.
Hủy đơn hàng đi chợ hộ trên địa bàn tp hcm.
Gây khó khăn cho bộ đội, tình nguyện viên.
làm dư luận nhân dân bức xúc.
Công văn nêu rõ việc đi chợ hộ đã được triển khai.
Trong thời gian thực hiện tăng cường giãn cách xã hội.
Tuy nhiên, tại một số nơi đã xảy ra tình trạng hủy đơn hàng đi chợ hộ.
Gây khó khăn cho bộ đội, tình nguyện viên.
Làm dư luận nhân dân bức xúc.
Thủ tướng đề nghị Bộ trưởng Bộ Công an.
Chỉ đạo các đơn vị nghiên cứu có chế tài xử lý nghiêm hành vi nêu trên.
Để bộ đội, tình nguyện viên yên tâm giúp dân.
Trước đó, dư luận cũng đã phản ánh về tình trạng bom hàng.
Trong quá trình tp hcm thực hiện mô hình đi chợ hộ.
Trong thời gian tăng cường các biện pháp giãn cách.
Chống dịch từ ngày 23 tháng 8.
Theo đó, nhiều địa phương phản ánh.
Có tình trạng người dân sau khi đặt hàng và được bộ đội.
Tình nguyện viên mang đến nhà nhưng không nhận, hủy đơn hàng.
Có người gọi điện tới thì tắt máy.
Có người trả lời nhưng nói không đặt nữa.
Còn có người lại nói đặt thử xem chứ không mua.
Lực lượng đi chợ hộ phải rất vất vả.
Khó khăn để xử lý túi hàng bị hủy.
Sáng 5 tháng 9, Bí thư Thành ủy Thành phố Hồ Chí Minh.
Nguyễn Văn Nên đã làm việc với quận 7.
Về công tác phòng chống dịch covid mười chín.
Quận 7 cùng với huyện Củ Chi.
Là hai địa phương vừa công bố kiểm soát được tình hình dịch bệnh.
Theo chỉ đạo từ thành phố Hồ Chí Minh.
Báo cáo với Bí thư Thành ủy.
Ông Hoàng Minh Tuấn Anh, Chủ tịch Ủy ban Nhân dân quận 7.
Cho biết quận đã thành lập trung tâm nghiên cứu.
Mô hình phát triển kinh tế, xã hội giai đoạn bình thường mới.
Để nghiên cứu, phục hồi kinh tế sau dịch.
Từng bước hoạt động trở lại với từng loại hình kinh doanh.
Theo đó, dự kiến từ 20 tháng 9 đến 20 tháng 10.
Sẽ ưu tiên cho hoạt động trở lại.
Đối với loại hình kinh doanh các mặt hàng thiết yếu.
Và kinh doanh đường phố.
Đi kèm đó là các điều kiện như tiêm vaccine mũi 2.
Hoạt động theo bộ tiêu chí do quận thẩm định.
Và cho phép hoạt động.
Theo ông Hoàng Minh Tuấn Anh, trước mắt sẽ cho các loại hình kinh doanh.
Trên hoạt động từ 6 giờ đến 18 giờ.
Để từng bước khôi phục sản xuất kinh doanh sau dịch.
Quận 7 đề xuất xem xét, miễn, giảm thuế cho doanh nghiệp.
Hộ kinh doanh trong năm 2021.
và giảm trong quý I năm 2022.
Để giúp các doanh nghiệp, hộ kinh doanh phục hồi sản xuất.
Tiếp tục có các gói cứu trợ về an sinh cho công nhân, người lao động.
Và hỗ trợ các bộ kit test nhanh cho hộ kinh doanh.
Khi khôi phục hoạt động trong một tháng đầu.
Ngoài ra, quận cũng đề xuất thống nhất chủ trương.
Cho các doanh nghiệp tạm sử dụng từ 1 đến 2 năm.
Kể từ thời điểm bàn giao đất, các khu đất công do nhà nước quản lý.
Để đầu tư xây dựng các khu lưu trú tạm quy mô một tầng.
Với kết cấu tạm, mật độ xây dựng 60%.
Cho công nhân đối với các doanh nghiệp sản xuất có đông công nhân.
Bí thư Thành ủy Thành phố Hồ Chí Minh Nguyễn Văn Nên đánh giá cao tinh thần chủ động.
Sáng tạo của quận, đạt được mục đích, yêu cầu phòng chống dịch.
Chúng ta kiểm soát rồi thì tiếp tục sống như thế nào?
Tạo những hành lang, điều kiện sống bình thường mới như thế nào?
Đây là câu hỏi mà thành phố đang chỉ đạo.
Các cơ quan chức năng chuyên môn nghiên cứu tìm lời giải, đề xuất, kiến nghị trong thời gian tới.
Nhưng một trong những giải pháp quan trọng mang tính thực tiễn.
Đó là chúng tôi đề xuất ban chỉ đạo thành phố.
Chọn quận 7 cũng như Củ Chi làm điểm để thực hiện tiên phong.
Rút kinh nghiệm cho những bước tiếp theo của thành phố.
Ông nên nhấn mạnh, việc mở cửa trở lại phải thực hiện từng bước chắc chắn.
Không phiêu lưu, không chủ quan khi dịch bệnh còn phức tạp.
Ông yêu cầu quận 7 tiếp tục thực hiện công tác xét nghiệm, điều trị F0.
Tiêm vaccine và chăm lo an sinh cho người dân theo đúng kế hoạch đã đề ra, thành phố sẽ ưu tiên.
Đầu tư cho quận làm điểm. Về đề xuất chủ trương.
Cho doanh nghiệp tạm sử dụng đất, ông nên cho rằng đây là đề xuất.
Rất chính đáng và sẽ xem xét trên cơ sở phù hợp với các quy định pháp luật.
Góc độ cá nhân tôi thấy, trong giai đoạn dịch bệnh khẩn cấp này.
Thì có thể giải quyết được, tạm thời cho mượn để ứng phó.
Trong lúc dịch bệnh, khi nhà nước chưa có kế hoạch sử dụng.
Nhưng cái đó còn tùy thuộc vào việc phải bàn bạc, xem xét.
Cho đúng với các quy định của pháp luật.
Phần nổi của tảng băng.
Từ mùng 6 tháng 9, Hà Nội bước vào đợt giãn cách xã hội thứ tư.
Kéo dài tới ngày 21 tháng 9.
Sau 3 đợt giãn cách, Hà Nội vẫn chưa thể bóc tách hết F ra khỏi cộng đồng.
Số ca bệnh ghi nhận mỗi ngày trong 45 ngày qua.
Là từ vài chục đến hơn 100 ca.
Tổng số ca bệnh covid mười chín tại thủ đô tới hết ngày năm tháng 9 là ba bảy trăm linh.

Theo bác sĩ tiến sĩ Trần Tuấn, giám đốc trung tâm nghiên cứu.
Đào tạo phát triển cộng đồng.
Con số ca bệnh hàng ngày có thể không phản ánh hết nguy cơ dịch bệnh tại Hà Nội.
Số trường hợp f phát hiện được có thể chỉ là phần nổi của tảng băng.
Những người mang mầm bệnh covid mười chín trong cộng đồng.
Ông Tuấn nói.
Và cho rằng Hà Nội đang thiếu hệ thống giám sát dịch tễ kịp thời.
Dựa trên sự tham gia chủ động của người dân.
Để có thể đánh giá đầy đủ tình hình dịch bệnh.
Ông Tuấn cho rằng dịch covid mười chín tại Hà Nội đã chuyển sang dịch nội sinh.
Mầm bệnh có thể ở bất cứ đâu trong cộng đồng.
Các ổ dịch tại Hà Nội ghi nhận trong những ngày qua.
Hầu hết đều không rõ nguồn lây.
Nguy cơ dịch tại Hà Nội lây lan rộng.
Và gia tăng số ca nhiễm trong thời gian tới là rất cao.
Với dịch nội sinh, việc thực hiện giãn cách thực chất.
Chỉ để kéo dài thời gian, diễn biến của dịch bệnh mà thôi.
Ông Tuấn nói thêm.
Theo ông Tuấn, nguy cơ Hà Nội có thể xảy ra diễn biến đè nặng.
Lên hệ thống y tế như tp hcm là hoàn toàn có thể.
Nếu không triển khai phương án tiêm vaccine kịp thời.
Cho những đối tượng có nguy cơ bệnh nặng.
Và không triển khai đúng chiến lược hướng dẫn.
Chăm sóc tại nhà sớm và đúng.
Từ đó, ông Tuấn cho rằng.
Cần tập trung và ưu tiên vaccine cho Hà Nội.
Để đẩy nhanh mục tiêu 70% người dân được tiêm ít nhất một mũi.
Đặc biệt là những người cao tuổi và có bệnh nền.
Những đối tượng nguy cơ trở nặng cao khi nhiễm bệnh.
Ông Tuấn phân tích.
Nguy cơ dịch bùng phát ở Hà Nội là rất cao.
Và hậu quả khi dịch bùng phát ở thủ đô sẽ rất nặng nề.
Là hai lý do chính cần tập trung.
Vaccine cho Hà Nội. Với tình hình dịch bệnh chuyển sang dịch nội sinh.
Cùng với mật độ dân cư cao.
Hạ tầng cơ sở khiến người dân không đảm bảo được giãn cách xã hội.
Cùng với quan điểm này.
Phó giáo sư tiến sĩ Nguyễn Huy Nga.
Nguyên Cục trưởng Cục Y tế Dự phòng, Bộ Y tế cho rằng.
Về nguyên tắc, vaccine cần được ưu tiên cho những nơi có nguy cơ cao.
Những thành phố như Hà Nội, thành phố Hồ Chí Minh.
Là những nơi rất đông dân, mật độ dân cư cao.
Nên việc sớm tiêm vaccine là cần thiết.
Tuy nhiên, ông cũng cho rằng.
Lỗ hổng vaccine của Hà Nội không chỉ ở độ phủ thấp.
Mà còn ở chỗ tỷ lệ đối tượng nguy cơ còn thấp hơn.
Do thời gian đầu triển khai tiêm vaccine.
Hà Nội không ưu tiên tiêm cho đối tượng này.
Cần phải ưu tiên vaccine cho Hà Nội.
Đồng thời phải tiêm cho người cao tuổi và người có bệnh nền.
Điều này sẽ giúp giảm bớt gánh nặng cho bệnh viện.
Nếu dịch xảy ra với nhóm nguy cơ cao.
Ông Nga nói.
Tòa án Nhân dân quận Hà Đông, Hà Nội.
Vừa tuyên phạt người đàn ông đã bóp cổ.
Đe dọa đẩy công an làm nhiệm vụ.
Tại chốt chống dịch 33 tháng tù giam.
Sáng ngày 6 tháng 9.
Tòa án Nhân dân quận Hà Đông, Hà Nội.
Mở phiên sơ thẩm xét xử bị cáo Trần Văn Thịnh.
Tuổi, trú phường Yết Kiêu, quận Hà Đông.
Về tội chống người thi hành công vụ.
Quy định tại khoản 1 điều 330 Bộ luật Hình sự.
Theo cáo buộc, khoảng 15 giờ chiều 25 tháng 8.
Bị cáo Thịnh điều khiển xe máy mang biển số 29 T1.
Không đội mũ bảo hiểm.
Không đeo khẩu trang.
Khi đến chốt kiểm.
và kiểm soát dịch ở đường nguyễn thái học
Phường Quang Trung, quận Hà Đông.
Thì bị lực lượng chức năng yêu cầu dừng xe để kiểm tra.
Khi được Đại úy Lê Nam Cường.
Công an phường Quang Trung.
Cùng một cán bộ dân phòng giải thích.
Yêu cầu đeo khẩu trang.
Thịnh không chấp hành mà chửi bới lực lượng làm nhiệm vụ.
Chưa dừng lại, Thịnh còn bóp cổ, xô đẩy.
Đạp vào người Đại úy Cường.
Rồi nhặt một viên gạch đe dọa.
Đại úy Cường cùng các thành viên tại chốt kiểm dịch.
Đề nghị Thịnh giữ bình tĩnh.
Và tiếp tục giải thích.
Yêu cầu đeo khẩu trang, giữ khoảng cách an toàn.
Nhưng người đàn ông này vẫn không hợp tác.
Mà tiếp tục giằng co, xô đẩy.
Khiến đại úy Cường bị thương tích ở vùng cổ.
Bị đưa về trụ sở công an.
Quận Hà Đông làm việc.
Ban đầu bị cáo Thịnh quanh co không nhận tội.
Chỉ đến khi lực lượng chức năng cho xem lại video.
Bị cáo này mới thừa nhận hành vi sai phạm của mình.
Tại phiên tòa.
Bị cáo Thịnh đã thừa nhận toàn bộ hành vi phạm tội của mình.
Hội đồng xét xử tuyên phạt.
Bị cáo Thịnh 33 tháng tù giam về tội chống người thi hành công vụ.
Hội đồng xét xử cho biết.
Đây là bản án thích đáng.
Là bài học cho những người có hành vi ngông cuồng.
Coi thường pháp luật giữa thời điểm đại dịch covid mười chín.
Đang diễn biến phức tạp.
Theo cơ quan tố tụng, Thịnh có 3 tiền án và một tiền sự.
Gần đây nhất, tháng 4 năm 2000.
Thịnh bị Tòa án Nhân dân quận Hà Đông.
Tuyên án 6 năm tù.
Về tội cố ý gây thương tích.
Và vô ý làm chết người.
Đại diện Công an thành phố Biên Hòa, Đồng Nai cho biết.
Đơn vị đang tạm giữ Lê Phúc Nguyên.
Tuổi, ngụ tỉnh Bình Thuận.
Để điều tra hành vi mua bán trái phép chất ma túy.
Trước đó, khoảng 16 h 40 ngày 5 tháng 9.
Tổ công tác của công an phường Tam Hiệp.
Thành phố Biên Hòa.
Thực hiện nhiệm vụ tuần tra kiểm soát.
Phòng chống dịch COVID-19 trên địa bàn.
Thì phát hiện xe taxi PKS 60A 312.46.
Đang di chuyển trên đường Phạm Văn Thuận.
Thuộc khu phố 2 phường Tam Hiệp.
Nên đã ra hiệu dừng xe để kiểm tra hành chính.
Qua kiểm tra, trên xe có Lê Phúc Nguyên.
Xuất trình giấy đi.
Đường được phép tham gia giao thông.
Tại thành phố Hồ Chí Minh.
Mục đích là giao nhận hàng hóa.
Trong quá trình làm việc với tổ công tác.
Quyền có nhiều biểu hiện bất thường.
Trả lời vòng vo.
Khi được hỏi về hàng hóa được giao.
Nguyên liền bỏ chạy.
Nên đã bị lực lượng công an khống chế.
Bắt tại chỗ ngay sau đó.
Kiểm tra hành chính người và giỏ xách của Nguyên.
Công an phát hiện có hai bịch ni lông.
Chứa tinh thể màu trắng.
Nghi là ma túy.
Và một khẩu súng bắn đạn cao su không lắp đạn.
Ngay sau đó, Nguyên bị đưa về trụ sở.
Cơ quan công an để phục vụ công tác điều tra.
Tại cơ quan công an.
Bước đầu Nguyên khai nhận hai bịch ni lông.
Chứa tinh thể màu trắng trên là ma túy tổng hợp.
Do Nguyên nhận từ một người ở thành phố Thủ Đức.
Thành phố Hồ Chí Minh để giao cho một khách hàng.
Tại phường Long Bình, thành phố Biên Hòa.
Lê Phúc Nguyên từng có tiền án.
Về tội mua bán trái phép chất ma túy.
Hiện công an thành phố Biên Hòa đang tạm giữ nguyên.
Để tiếp tục phục vụ công tác điều tra.
Và mở rộng vụ án. Tổ kiểm tra công tác phòng chống dịch COVID-19.
Công an phường Quan Tiến, thị xã Thái Hòa, Nghệ An.
Kiểm tra phát hiện tại nhà ông T.
Sinh năm 1964.
Trú tại phường Quang Tiến cùng 4 người.
Hai người trú tại xã Nghĩa Tiến.
Và hai người trú tại phường Hòa Hiếu.
Đang tụ tập ăn nhậu.
Trong lúc địa phương đang thực hiện giãn cách xã hội.
Theo chỉ thị 16 để phòng chống dịch.
Những người sau đó được công an phường Quang Tiến, thị xã Thái Hòa.
Mời về trụ sở để làm việc.
Cơ quan công an đã đề xuất với.
Ủy ban Nhân dân thị xã Thái Hòa.
Ra quyết định xử phạt vi phạm hành chính.
Tổng số tiền 75 triệu đồng.
Đối với 5 người trên.
Về hành vi không thực hiện quyết định áp dụng.
Biện pháp hạn chế tập trung đông người.
Ủa, anh trả cho ai anh? Tùng nào? Phó phòng hay trưởng phòng? Mạng xã hội xôn xao trước clip.
Xe tải chở cây vú sữa khủng.
Thông chốt kiểm soát COVID-19.
Tại xã Nguyệt Hóa, huyện Châu Thành, tỉnh Trà Vinh.
Nhờ tài xế nói tên trưởng phòng.
Cảnh sát giao thông tỉnh này.
Người quay đoạn clip trên cho rằng.
Đoạn đường này chỉ cho phép xe.
Có tải trọng 3,5 tấn đi qua.
Nhưng chiếc xe tải trong đoạn clip.
Có tải trọng hơn 10 tấn.
Ngay sau đó, Thượng tá Nguyễn Văn Tùng.
Trưởng phòng Cảnh sát Giao thông tỉnh Trà Vinh.
Xác nhận có sự việc trên.
Và đã giải trình với lãnh đạo Công an tỉnh Trà Vinh.
Theo Thượng tá Tùng.
Cây vú sữa được ông mua nhiều tháng trước.
Nhưng chưa trở về.
Hôm qua, người làm vườn gọi xe trở về.
Nhưng ông không hay biết.
Cũng theo Thượng tá Tùng.
Từ vị trí chốt kiểm soát đến mảnh vườn của ông.
Chỉ khoảng 500 mét.
Trước nhiều ý kiến cho rằng.
Đoạn đường này chỉ cho phép xe 3,5 tấn đi qua.
Nhưng chốt kiểm soát cho xe tải hơn 10 tấn đi qua.
Ông Tùng cho rằng.
Ông không rõ tải trọng cho phép của đoạn đường này.
Đi ra đi vào thường ngày.
Thấy người ta cũng chở xi măng, cát đá.
Làm công trình đi qua hoài.
Tôi có hỏi ở xã thì mấy anh nói.
Đường này có mấy tấn?
Tháng nắng bình thường đi không có gì.
Tháng mưa mới không cho đi.
Thượng tá Tùng giải thích.
Theo Bộ Y tế.
Đến hết tháng 4 năm 2000.
Bộ dự kiến cung ứng được.
150 triệu liều vaccine COVID-19.
Hiện số lượng vaccine covid mười chín.
Cung ứng cho Việt Nam còn hạn chế.
Mới chỉ đáp ứng một phần nhu cầu phòng chống dịch.
Vaccine đang tập trung ưu tiên cho lực lượng y tế tuyến đầu.
Người cao tuổi, các trường hợp có bệnh lý nền.
Và chưa có chính sách tiêm vaccine cho học sinh.
Hiện Bộ Y tế tích cực tìm kiếm.
Nguồn cung ứng vaccine để đáp ứng.
Nhu cầu phòng chống dịch.
Khi nguồn cung ứng vaccine đáp ứng đủ.
Bộ Y tế sẽ hướng dẫn và phân bổ vaccine.
Về các địa phương.
Khi đó, Bộ Y tế đề nghị Ủy ban nhân dân các tỉnh.
Thành phố phê duyệt danh sách đối tượng tiêm cụ thể.
Trong đó có người dưới 18 tuổi.
Bao gồm học sinh.
Tính tới ngày 4 tháng 9.
Tổng số liều vaccine COVID-19 được tiêm.
Tại Việt Nam là 21.445.181 liều.
Trong đó, tiêm một mũi là 18.
Tiêm mũi 2 là 3.
Bản tin toàn cảnh Covid sáng mùng 7 tháng 9.
Xin được kết thúc tại đây.
Hãy nhớ bấm like và theo dõi kênh thông tin chính thức.
Về dịch bệnh của báo Sức khỏe và Đời sống.
Cơ quan của Bộ Y tế.
Để có những thông tin chính xác nhất.
Xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại.